Thật đáng tiếc khi phải mở đầu bản tin bằng một tin buồn về vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay.
Tại số nhà 8 Nguyễn Văn Huyên, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa, khiến hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, tại thời điểm xảy ra hỏa hoạn, tại số nhà 80 Nguyễn Văn Huyên có 6 người.
Đều là thành viên trong gia đình gồm bố, mẹ cùng bốn người con.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã cứu được hai vợ chồng chủ hộ cùng hai người con.
Hai bé gái được xác nhận đã tử vong sinh năm 2015 và 2019, đều là con của gia đình chủ hộ.
Bốn người được kịp thời cấp cứu hiện đã được đưa tới bệnh viện để chăm sóc.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an tỉnh Thanh Hóa đã cử lực lượng tới hiện trường vụ hỏa hoạn.
Phối hợp với chính quyền địa phương tiến hành điều tra nguyên nhân xảy ra vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng.
Ủy ban nhân dân và công an phường Ba Đình cũng đã tiến hành phong tỏa hiện trường.
Tại khu phố Nguyễn Văn Huyên để các đơn vị chức năng tiến hành điều tra vụ việc.
Liên quan đến vụ trọng án giết người hiếp dâm tại cây xăng bỏ hoang.
Thuộc địa bàn khóm An Lợi, phường An Bình A, thành phố Hồng Ngự vào ngày 11 tháng 2 vừa qua.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp phối hợp với các lực lượng có liên quan vừa tổ chức buổi thực nghiệm điều tra.
Nghi phạm là Lâm Văn Mai và Lê Văn Nhảy, chú thành phố Hồng Ngự.
Đã tái diễn lại toàn bộ quá trình thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Theo hồ sơ vụ án, tối ngày 11 tháng 2 năm 2023.
Hai đối tượng Nhầy và Mai ngồi nhậu chung.
Trong lúc nhậu, Mai có khoe quen bạn gái 50 tuổi được gần một tháng.
Và rủ nhầy đến cây xăng bỏ hoang ở thành phố Hồng Ngự để quan hệ tình dục cùng.
Định thực hiện hành vi thì bị bạn gái không đồng ý.
Mai đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó tiếp tục bảo nhầy quan hệ với nạn nhân.
Ngày 12 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp phối hợp với Công an tỉnh Tiền Giang.
Bắt giữ Lâm Văn Mai khi đang trên đường tẩu thoát.
Mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Lê Văn Nhảy về tội giết người.
Xuất phát từ xích mích cá nhân nên đã hẹn nhau qua mạng xã hội tụ tập.
Mang theo hung khí, sử dụng xe máy đi qua nhiều tuyến đường tìm người để giải quyết mâu thuẫn.
Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương vừa xác minh làm rõ 30 đối tượng là thanh thiếu niên.
Sử dụng hung khí gây dối trật tự công cộng, đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can để xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Trước đó khoảng 21 h ngày 4 tháng 1, trên địa bàn hai xã Cộng Hòa và Cổ Dũng, huyện Kim Thành.
Có hai nhóm thanh niên với khoảng 30 đối tượng điều khiển gần 20 xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Nhiều xe mô tô không biển kiểm soát, sử dụng gậy bóng chảy, dao kiếm và chai lọ thủy tinh.
Đuổi đánh nhau gây náo loạn nhiều tuyến đường.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành đã làm rõ 30 đối tượng có liên quan.
Các đối tượng đều trong độ tuổi từ 15 đến 22, đều đến từ các xã địa bàn huyện Kim Thành.
Do ngày mười tháng 4, Công an huyện Kim Thành đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 4 bị can về tội gây dối trật tự công cộng.
Tòa án Nhân dân huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với hai bị cáo là Đỗ Duy Khánh và Nguyễn Thị Kim Thoa.
Cùng chú thành phố Tân An, tỉnh Long An về tội cướp tài sản.

đối với hai bị cáo là đỗ duy khánh và nguyễn thị kim thoa cùng chú tp hcm

tòa án nhân dân huyện trợ mới tỉnh an giang mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự

đối với hai bị cáo là đỗ duy khánh và nguyễn thị kim thoa cùng chú tp hcm

đối với hai bị cáo là đỗ duy khánh và nguyễn thị kim thoa cùng chú tp hcm

tòa án nhân dân huyện trợ mới tỉnh an giang mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự

tòa án nhân dân huyện trợ mới tỉnh an giang mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự
đối với hai bị cáo là đỗ duy khánh và nguyễn thị kim thoa cùng chú tp hcm

đối với hai bị cáo là đỗ duy khánh và nguyễn thị kim thoa cùng chú tp hcm

đối với hai bị cáo là đỗ duy khánh và nguyễn thị kim thoa cùng chú tp hcm

đối với hai bị cáo là đỗ duy khánh và nguyễn thị kim thoa cùng chú tp hcm
tòa án nhân dân huyện trợ mới tỉnh an giang mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự
Đáng tiếc có thể xảy ra.
Do thiếu tiền tiêu xài, nữ nhân viên văn phòng đã cướp giật tiền của nhân viên bán xăng.
Sau đó tăng ga tẩu thoát. Cơ quan điều tra công an thành phố Lai Châu cho biết đã tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Thị Phương Thảo, 32 tuổi, trú tại phường Tân Phong, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 10 tháng 4, tại cửa hàng xăng dầu số 2, phường Đông Phong, thành phố Lai Châu.
Đã xảy ra vụ cướp giật tài sản.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Lai Châu đã triển khai lực lượng tiến hành điều tra xác minh truy xét.
Đến ngày 12 tháng 4, công an thành phố Lai Châu đã điều tra làm rõ đối tượng gây ra vụ cướp giật tài sản.
Nói trên là Nguyễn Thị Phương Thảo.
Tại cơ quan điều tra, Thảo khai nhận trong lúc đi đổ xăng thấy nhân viên bán hàng cầm tiền sơ hở.
Quan sát xung quanh không thấy ai, Thảo đã cướp giật tiền của nhân viên bán xăng, sau đó tăng ga tẩu thoát.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc, 13 bị can.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Xuân của tỉnh Phú Yên ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ngày 30 tháng 3, Công an huyện Đồng Xuân huy động lực lượng tổ chức mật phục bắt quả tang tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa thắng thua bằng tiền tại khu vực rẫy keo thuộc thôn Suối Mây, xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân.
Do Hà Thúc Kháng tổ chức và 6 đối tượng tham gia.
Lực lượng công an thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng gần 100 triệu đồng.
Ngoài ra, công an huyện Đồng Xuân đã phối hợp với công an các địa phương liên quan triệu tập và làm việc.
Với 6 đối tượng đã trốn thoát và bỏ về trước đó, đồng thời ra quyết định truy tìm một đối tượng vẫn đang bỏ trốn.